Ngoài kiểm soát phạm vi đánh bắt, thiết bị này còn có chức năng báo khẩn cấp hoặc hiển thị các thông tin về thời tiết để ngư dân có thể ứng phó với thiên tai.
Thời gian qua, các doanh nghiệp trong nước đang hướng tới đối tượng phục vụ là các chủ tàu.
Các thuyền trưởng, thuyền viên, cộng đồng bà con ngư dân với nhu cầu thiết yếu là cần có liên lạc thông suốt giữa biển và bờ trong suốt thời gian tàu ra khơi xa với chất lượng và mức giá phù hợp, tiện dụng qua app.
Với việc cung cấp đầy đủ các dịch vụ một cách liên tục như điện thoại, tin nhắn, truy cập Internet thông qua kết nối vệ tinh có vùng phủ sóng toàn bộ biển Đông Nam Á.
Ngoài các chức năng liên lạc thông dụng, hệ thống với app này còn hỗ trợ các tính năng chuyên biệt của nghề biển như giám sát hành trình, truy xuất nguồn gốc xuất xứ hải sản đánh bắt, hỗ trợ an toàn cứu nạn, chụp hình và quay phim hiện trường trong trường hợp cần thiết.
Giải pháp cũng góp phần gắn kết cơ quan quản lý với ngư dân để tăng thêm hiệu quả quản lý cũng như tương tác tích cực giữa các bên.
Là vấn đề giá cả. Tôi nghĩ rằng là cái phân tích của anh Sơn vừa rồi rất là cụ thể.
Bởi vì anh ấy không chỉ là bắt đầu nhìn từ góc độ cái catalog công nghệ của anh ấy, mà anh đã có trắc nghiệm trên thực tiễn và như thế là được.
Và những các cái tín hiệu bước đầu tương tác giữa người ngư dân, tức người dùng với lại chủ tàu rồi với lại bên công ty là anh cũng đã nắm được.
Thưa phó giáo sư, rõ ràng là một cái đề xuất mà chương trình thử nghiệm để mà lắp đặt cái công nghệ chỗ anh Sơn là một cái ý tưởng rất là thú vị.
Chúng tôi đã thử phát thảo sơ bộ cái dự toán đó là phó giáo sư có nói đến khoảng độ 6.000 tàu ở trên biển.
Nếu cả 6.000 tàu này đều lắp cái máy 250 triệu của anh Sơn và thậm chí còn giảm giá hơn nữa đó, thì ở mức độ tối đa của nó cũng cỡ khoảng 1.500 tỷ.
Chúng tôi nghĩ là một chương trình mà để rút thẻ vàng EU mà trị giá 1.500 tỷ ở mức độ tối đa.
Bây giờ nếu mà nhà nước hỗ trợ một phần này, chỗ anh Sơn giảm giá, cơ sở bán buôn này và người ngư dân chịu thêm một phần.
Thì tôi nghĩ rằng là vấn đề khả thi có lẽ cũng không phải là không có, đúng không ạ? Đúng.
Không phải là không làm được.
Rất khả thi là khác.
Rất khả thi và nếu mình làm cái chat off thì như vậy vẫn giá rẻ.
Chúng tôi cho rằng là với cái gói 62.000 tỷ mà nhà nước định hỗ trợ trong cái dịch Covid này, chúng ta trích ra 1.000 tỷ thôi là bà con ngư dân sẽ nhận được rất nhiều những cái lợi ích.
đúng rồi cái hỗ trợ trực tiếp
Ông nghĩ sao về cái vấn đề đó và đặc biệt là vai trò của hiệp hội trong vấn đề truyền tải ý tưởng này lên?
Tôi nghĩ rằng là rất khả thi và tôi rất hấp dẫn cái cách làm vấn đề như vậy.
Quan điểm của ông Sơn thì sao?
Dạ vâng. Trước hết thì quan điểm của doanh nghiệp, cho nên là làm bài toán nào thì chúng tôi cũng tôn trọng thị trường là đầu tiên.
Và cái quan điểm là đúng như anh Hồi có nói là thử nghiệm để cho đánh giá cái phản hồi của người dân.
Họ thực sự thích dùng thì chúng ta làm nó mới hiệu quả.
Chứ còn nếu mà chúng ta chỉ nhìn vào từ góc độ quản lý và chúng ta áp đặt thì sẽ là khó.
Thứ hai nữa là về cái bài toán để thực hiện một cái chương trình mà hỗ trợ.
Với một cái quy mô lớn để tạo ra một cái sự nhận thức mới, tạo ra một cái tạm coi là một cái văn hóa trong cái tương tác của ngư dân với cơ quan quản lý.
Thông qua những cái thiết bị và thông qua công nghệ thì hình thành ra một cái ý thức mới của người ta.
Người ta tuân thủ tốt hơn, thông tin được chia sẻ, được minh bạch, được bảo mật và họ tôn trọng cái cơ quan quản lý khi họ gửi thông tin.
Và cơ quan quản lý xử lý cái thông tin đó một cách chuẩn xác và minh bạch thì.
Họ sẽ thực hiện cái việc này không khó khăn gì cả.
Còn cái bài toán ban đầu là cái bài toán khó khăn về việc đầu tư.
Cái chi phí về dịch vụ chúng tôi đã tiếp cận cái bài toán chi phí hoàn toàn ngư dân họ chi phí được.
Hiện nay những cái tàu cá đang sử dụng thử dịch vụ của chúng tôi, họ chi trả được cái dịch vụ đó.
Thế còn cái bài toán về đầu tư ban đầu, nếu như nhà nước thực hiện một cái chương trình mà có thể từng giai đoạn.
Giai đoạn đầu có thể là khoảng 3.000 cái tàu mà trên 24 mét đánh bắt xa bờ, đánh bắt ở các vùng biển xa.
Có thể thực hiện với cái nhóm tàu đấy trước với một cái quy mô và để trải nghiệm cái quá trình.
Sau đó chúng ta lại tiếp tục mở rộng thêm cho đến cái con số như 6.000 tàu như các anh nói.
Thì hoàn toàn là khả thi.
Vì chúng ta với cái bài toán là vừa là biển đảo, chủ quyền, nguồn lợi hải sản, vừa là vấn đề của EU.
Tôi nghĩ là cái bài toán khi mà chúng ta đã quản lý tốt cái đội tàu đánh bắt ấy, thì toàn bộ cái hình ảnh, cái uy tín.
Và các cái vấn đề về lợi ích kinh tế nó sẽ được nâng cao.
Và lúc đấy cái chuyện thẻ vàng EU ấy,
Nó chỉ là một phần trong cái kết quả mà chúng ta đạt được.
Rất là cảm ơn ông.
Rõ ràng là những cái tín hiệu mà ông đưa ra cũng rất là hấp dẫn.
Và đặc biệt là cũng rất đáng để quan chức năng nghiên cứu.
Câu hỏi cuối cùng xin dành cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Chu Hồi.
Ông nghĩ sao nếu như công nghệ chỗ ông Sơn mà được phổ cập và theo ông thì là triển vọng EU rút thẻ vàng nó sẽ tới đâu?
Tôi nghĩ rằng là cái hiện nay là mình đang thiếu những giải pháp cụ thể và nó có tác động mạnh.
Cho nên là những cái giải pháp công nghệ mà được áp dụng.
Và lâu nay đối với biển thì tôi luôn luôn nói là cái suất đầu tư nó lớn.
Cho nên nếu cuộc chơi về biển mà mình không mạo hiểm, mình không phiêu lưu và mình không dùng công nghệ cao.
Người ta đi đến công nghiệp đại dương rồi mình cảm thấy cái đấy nó còn mơ hồ.
Thì không bao giờ có đột phá đối với kinh tế biển.
Trong đó có những lĩnh vực và những cái giải pháp cụ thể như vậy.
Cho nên là trong cái tình huống như vậy và trong cái trao đổi như vậy, tôi có thể nói rằng là hội nghề cá thì vẫn đồng hành với ngư dân.
Nhưng mà bây giờ trong cái tình hình mới.
Chúng ta đang sống trong một cái bối cảnh của Biển Đông và một cuộc cách mạng 4.0.
Thì hội nghề cá cũng sẵn sàng đồng hành với doanh nghiệp.
Vì chúng tôi muốn kết nối giữa doanh nghiệp và ngư dân để có tiếng nói chung.
Và lúc ấy chúng ta hiểu tiếng nói ấy là tiếng nói của những người trong cuộc.
Tức là doanh nghiệp như anh Sơn mà thành công thì là cũng nằm trong cuộc.
Chứ không phải chỉ ngư dân là người trong cuộc.
Chúng ta đang tìm tiếng nói của họ.
Như cái giai đoạn đầu.
Nhưng giai đoạn cuối cùng là cái những người trong cuộc.
Và cái đấy nó không chỉ.
Có ý nghĩa trong việc xử lý một vấn đề về thẻ vàng của EU.
Mà tôi nghĩ rằng là nó còn xử lý những vấn đề về chủ quyền.
Phải nói thẳng.
Chúng ta cùng nhau thực hiện cái chủ quyền dân sự trên Biển Đông.
Đối với một quốc gia nhỏ.
Rất cảm ơn Phó Giáo sư.
Câu cuối cùng dành cho ông Sơn.
Ở góc độ doanh nghiệp, ông có những cái kiến nghị hay là có những cái đề xuất cụ thể gì không ạ?
Về kiến nghị với cơ quan nhà nước, với các cơ quan quản lý.
Thì chúng tôi muốn là các cơ quan đó ủng hộ.
Cái giải pháp của chúng tôi.
Đồng hành cùng chúng tôi trong quá trình tiếp cận ngư dân.
Cũng như là thực hiện cùng chúng tôi những cái cam kết đối với lại ngư dân.
Cái kiến nghị tiếp theo là các cái chương trình hỗ trợ cho ngư dân.
Các chương trình thực hiện về chủ quyền biển đảo.
Có thể đưa cái giải pháp của chúng tôi vào.
Nằm trong những cái phạm vi hỗ trợ, thúc đẩy hay một cách nào đó.
Để chúng tôi có thể nhanh chóng.
Đưa ra một cái gọi là diện rộng trong cái việc ứng dụng công nghệ và giải pháp.
Và chúng tôi cũng có cái đà để chúng tôi thực hiện tiếp những cái giải pháp mà có cái mức cao hơn.
Rất là mong công ty của chúng ta sẽ tiếp tục phát triển và có những đóng góp thực sự trong cái công cuộc phát triển của nghề cá nói chung và giúp cái thẻ vàng nói riêng.
Thưa quý vị.
Tuân thủ luật pháp và các cam kết hội nhập quốc tế.
Đột phá về công nghệ, tăng cộng đồng trách nhiệm, đảm bảo sự hài hòa lợi ích.
Và đặc biệt là đặt lợi ích quốc gia lên trên hết.
Đó là những điều kiện cần thiết để không chỉ chúng ta rút được thẻ vàng của EU mà còn là để phát triển bền vững nghề cá của Việt Nam nói riêng, của nền kinh tế nói chung.
Hy vọng những cái điều chúng ta vừa trao đổi với hai chuyên gia sẽ giúp ích các quan chức năng cũng như bà con ngư dân những cái thông tin hữu ích để xử lý và có thêm những cái biện pháp công nghệ cần thiết trong thời gian tới.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị chuyên gia đã đến với chương trình và có những cái phân tích rất là thú vị cũng như là rất là thiết thực.
Cho cái mục tiêu mà chúng ta đang hướng tới.
Rất cảm ơn sự theo dõi của quý vị.
Xin tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.